Nhắc tới Israel là nhắc tới một trong những quốc gia thành công nhất trong việc ứng dụng công nghệ cao vào trong sản xuất nông nghiệp để gia tăng giá trị và giảm thiểu thiệt hại do thời tiết gây ra.
Đây cũng là lĩnh vực mà Việt Nam đặc biệt quan tâm. Do đó, trong thời gian qua, hai nước đã có nhiều hoạt động nhằm đẩy mạnh sự hợp tác trong lĩnh vực quan trọng này.
Israel là quốc gia có nền nông nghiệp rất phát triển, đặc biệt là trong ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao.
Trong khi đó, Việt Nam cũng phải chịu rất nhiều những tác động do biến đổi khí hậu.
Vì vậy, việc ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp, đặc biệt là theo mô hình công nghệ của Israel, có vai trò rất quan trọng để giảm bớt các thiệt hại do thiên tai gây ra trong sản xuất nông nghiệp.
Tại hội thảo, nhiều chuyên gia của Israel cũng đã phát biểu, chia sẻ những kinh nghiệm trong ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao.
Tất cả công nghệ đều có điểm mạnh và điểm yếu.
Vậy nên khi áp dụng công nghệ cao, Việt Nam phải rất chặt.
Chẽ, tìm hiểu về điều kiện thực tế tại Việt Nam như thế nào để khi áp dụng sẽ tận dụng được tối đa lợi thế của công nghệ, nâng cao được giá trị sản phẩm.
Hiện kim ngạch song phương giữa Việt Nam và Israel đã lên đến trên 1 tỷ đô la Mỹ trên một năm.
Đến nay, Israel có 18 dự án FDI tại Việt Nam với tổng số vốn là 39 triệu đô la Mỹ.
Việc hai nước tăng cường hợp tác trao đổi trong lĩnh vực nông nghiệp được đánh giá sẽ mở ra nhiều triển vọng.
Để ứng dụng các mô hình nông nghiệp công nghệ cao của Israel vào.
Nông nghiệp Việt Nam, từ đó giúp gia tăng giá trị, phát triển theo hướng bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Từ những thành công của mình trong lĩnh vực nông nghiệp, chúng tôi sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm và hợp tác với Việt Nam.
Để chuyển giao công nghệ cũng như tăng cường hợp tác thương mại giữa hai nước.
Phát biểu tại hội thảo, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng bày tỏ mong muốn Israel tiếp tục hỗ trợ hợp tác.
Giúp đỡ Việt Nam đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp.
Đặc biệt là trong lĩnh vực trồng trọt thủy sản.
Đây cũng là những ngành hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam cần tập trung ứng dụng công nghệ cao để tăng sức cạnh tranh khi xuất khẩu.